Khai báo y tế gian dối làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Sơn, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 5 tháng 7 năm 2021, Sơn lái xe ô tô tải đi cùng phụ xe tên là Phương.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá. Qua test nhanh, Phương bị nghi ngờ nhiễm COVID-19 nên bị giữ lại.
Còn Sơn âm tính nên tiếp tục chạy xe về chợ Bình Điền, tp Hcm để giao cá.
Sơn đã khai báo y tế không trung thực để được cách ly y tế tại nhà.
Đến sáng ngày 22 tháng 7, Sơn xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Quá trình điều tra xác định, việc khai báo gian dối của Sơn làm lây lan cho 9 người.
Trong đó có mẹ ruột Sơn, sau đó đã tử vong vì viêm phổi nặng do SARS-CoV-2.
Đến ngày 24 tháng 7, Sơn bị bắt tạm giam để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử buộc bị cáo Sơn còn phải trách nhiệm bồi thường cho Sở Y tế An Giang.
Số tiền trên 19 triệu đồng.